Trung chỉ đạo tổ chức thực hiện có hiệu quả các giải pháp nhiệm vụ. Cụ thể, tập trung thúc đẩy phát triển tạo sự bứt phá thực sự về hạ tầng, ứng dụng và nhân lực công nghệ thông tin truyền thông, phát triển hạ tầng kết nối số và bảo đảm an toàn an ninh mạng, tạo điều kiện cho người dân và doanh nghiệp dễ dàng, bình đẳng trong tiếp cận các cơ hội phát triển nội dung số.
Theo báo cáo của Văn phòng Nghiên cứu Kinh tế Vĩ mô ASEAN Cộng 3, tăng trưởng kinh tế của Việt Nam trong năm nay và năm sau được dự báo ở mức 6,9.
Các chuyên gia cho rằng nền kinh tế Việt Nam vẫn tiếp tục ổn định và nằm trong nhóm tăng trưởng hàng đầu của châu Á.
Theo báo cáo, cùng với Việt Nam, nhóm các nước có tỷ lệ tăng trưởng tốt trong năm nay và năm sau gồm Myanmar, Lào, Philippines, Campuchia và Trung Quốc.
Tăng trưởng của hai nền kinh tế lớn nhất trong khu vực là Trung Quốc và Nhật Bản vẫn ổn định và vững chắc và sẽ tiếp tục hỗ trợ tăng trưởng kinh tế của toàn khu vực trong thời gian tới.
Các nền kinh tế mới nổi trong khu vực như Hàn Quốc, ASEAN 5, Indonesia, Malaysia.
Singapore và Thái Lan cùng Việt Nam vẫn ổn định trong bối cảnh thị trường tài chính toàn cầu biến động kéo dài.
Tuy nhiên, triển vọng tăng trưởng kinh tế của khu vực có thể chịu tác động tiềm ẩn từ bất ổn toàn cầu.
Bao gồm những đòi hỏi gia tăng gần đây về chủ nghĩa bảo hộ thương mại.
Từ những tuyên bố của Tổng thống Mỹ Donald Trump, điều kiện tài chính toàn cầu thắt chặt hơn và lạm phát đang quay trở lại.
Trong khi đó, không gian chính sách tài khóa và tiền tệ trong khu vực nhìn chung đã bị thu hẹp so với năm 2017.
Thưa quý vị, chỉ tính trong tháng 4, toàn quốc đã xảy ra hơn 1.500 vụ tai nạn giao thông, làm chết 672 người, bị thương gần 1.300 người.
So với cùng kỳ tháng trước, số vụ tai nạn giao thông tăng hơn 200 vụ, số người chết tăng 128 người, số người bị thương tăng hơn 100 người.
Trong đó đường bộ xảy ra 1.536 vụ, làm chết 657 người, bị thương 1.279 người.
Đường sắt xảy ra 11 vụ làm chết 9 người, bị thương 5 người, đường thủy xảy ra 7 vụ làm chết 6 người.
Trong tháng 4, tình hình trật tự an toàn giao thông có nhiều diễn biến phức tạp.
Tai nạn giao thông tăng cả ba tiêu chí so với cùng kỳ tháng trước, mà nguyên nhân chủ yếu xảy ra tai nạn giao thông vẫn xuất phát do lỗi của người điều khiển phương tiện.
Trong đó tập trung vào các lỗi như đi sai làn đường phần đường chiếm 22,4%, điều khiển xe chạy quá tốc độ quy định 11%, chuyển hướng sai quy định 10%.
Thưa quý vị.
Thiếu trầm trọng nhân lực đang là vấn đề nan giải đối với ngành y tế tỉnh Bình Phước.
Hạn chế về số lượng bác sĩ có trình độ khiến nhiều người dân ở Bình Phước có tâm lý e ngại khi đến thăm khám tại bệnh viện tỉnh.
Nên mỗi khi ốm đau hay bệnh tật, dù xa xôi nhưng các bệnh nhân đều vượt tuyến lên các bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bình Phước.
Theo số liệu của Sở Y tế Bình Phước, hiện nay địa phương này đang thiếu khoảng 300 bác sĩ.
Riêng Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước đang thiếu 70 bác sĩ.
Mặc dù đã thực hiện nhiều biện pháp đến tận một số trường đại học y để mời gọi sinh viên sau khi tốt nghiệp về Bình Phước công tác.
Tuy nhiên trong 5 năm nay, đơn vị này không hề tuyển dụng được một bác sĩ nào được đào tạo chính quy.
Bệnh viện có tất cả là 27 khoa phòng.
Riêng về cái lực lượng bác sĩ các khoa là đều thiếu hết.
Hết. Hiện tại thì bệnh viện đa khoa tỉnh thì một năm chỉ tiếp nhận từ 1.
Bác sĩ học theo cái cử tuyển đào tạo theo địa chỉ.
Chứ còn các nơi khác mà về Bình Phước hoặc là cụ thể là Bệnh viện Đa khoa Bình Phước thì hầu như không có.
Bình Phước hiện có gần 1 triệu dân với hai bệnh viện tuyến tỉnh, 11 trung tâm y tế huyện thị và 110 trạm y tế xã.
Nhu cầu khám chữa bệnh của người dân ngày càng cao.
Tuy nhiên, theo lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước cho biết.
Do điều kiện cơ sở vật chất và trang thiết bị thiếu thốn, đặc biệt là thiếu trầm trọng bác sĩ.
Nên nhiều chuyên khoa của bệnh viện này đến nay vẫn chưa được triển khai như giải phẫu bệnh, tim mạch can thiệp, dinh dưỡng.
Một số bác sĩ ở Bệnh viện Đa khoa tỉnh đã được cử đi đào tạo các kỹ thuật ở tuyến trên.
Nhưng không có trang thiết bị để triển khai tại bệnh viện.

tuy nhiên do điều kiện cơ sở vật chất và trang thiết bị thiếu thốn đặc biệt là thiếu trầm trọng bác sĩ
nên nhiều chuyên khoa của bệnh viện đao khoa tỉnh đã được triển khai tại bệnh viện đao khoa tỉnh

nên nhiều chuyên khoa của bệnh viện đao khoa tỉnh đã được triển khai tại bệnh viện đao khoa tỉnh

nên nhiều chuyên khoa của bệnh viện đao khoa tỉnh đã được triển khai tại bệnh viện đao khoa tỉnh
tuy nhiên do điều kiện cơ sở vật chất và trang thiết bị thiếu thốn đặc biệt là thiếu trầm trọng bác sĩ
nên nhiều chuyên khoa của bệnh viện đao khoa tỉnh đã được triển khai tại bệnh viện đao khoa tỉnh
tuy nhiên do điều kiện cơ sở vật chất và trang thiết bị thiếu thốn đặc biệt là thiếu trầm trọng bác sĩ
nên nhiều chuyên khoa của bệnh viện đao khoa tỉnh đã được triển khai tại bệnh viện đao khoa tỉnh

Hơn nữa, xét về mặt pháp lý, tái xuất thuốc lá nhập lậu bị tịch thu là không phù hợp với quy định của Công ước khung của Tổ chức Y tế Thế giới về kiểm soát thuốc lá.
Vì vậy, các doanh nghiệp thuốc lá đề nghị Thủ tướng Chính phủ xem xét tiếp tục duy trì tiêu hủy thuốc lá nhập lậu bị tịch thu.
Tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam đã diễn ra triển lãm gốm đương đại của Thái Nhật Minh và Nguyễn Nguyên Hà.
Triển lãm đã thu hút sự quan tâm của các họa sĩ cùng đông đảo công chúng yêu thích nghệ thuật tạo hình trên gốm của thủ đô.
Nguyễn Nguyên Hà sáng tác trên nhiều chất liệu khác nhau từ gỗ, đá, đồng, composite phủ sơn.
Nhưng tại triển lãm lần này cũng là lần đầu tiên anh làm việc với chất liệu gốm.
Mươi tác phẩm với chủ đề đa dạng từ sâu bọ, ốc sên đến chân dung thực hiện trong một thời gian dài 3 năm.
Xuất phát từ cách chọn lọc chủ đề, hình tượng đều cố gắng phù hợp với chất liệu đất nung.
Đến cuối cùng coi đất nung là một chất liệu như những chất liệu khác.
Còn với Thái Nhật Minh, trong triển lãm lần này, anh sẽ trình bày loạt tác phẩm mang tên Tìm trong ký ức.
Lấy cảm hứng từ những sản phẩm cổ xưa của làng gốm Hương Canh, dòng gốm sành không men, dân dã của vùng Trung Du miền núi phía Bắc.
Có cái duyên gặp gỡ từ hơn 10 năm trước, triển lãm chung lần này là một điểm hẹn khi cả hai đều chọn chất liệu gốm để thể hiện tác phẩm.
Một chất liệu quen thuộc nhưng với cả hai tác giả, đây là lần đầu tiên các anh làm việc có hệ thống và tỏ ra gắn bó với nó.
Nhưng tại điểm gặp này, mỗi người lại đi về một phía hoàn toàn khác nhau, mải miết trong hành trình của riêng mình. Thưa quý vị, nếu như trước đây khu kinh tế Dung Quất thu hút nhiều nhà đầu tư, nhiều dự án được xây dựng, thì hiện nay.
nhưng khi xây dựng đến tầng thứ ba thì công trình bỏ hoang
Hữu hạn Vạn Năm đầu tư cũng trong tình trạng xây dựng dở dang từ nhiều năm qua. Với số vốn đầu tư gần 100 tỷ đồng, nhưng khi xây dựng đến tầng thứ 3 thì công trình bỏ hoang. Hơn 4 năm qua, nhà đầu tư cũng chưa bàn giao xử lý công trình dang dở này cho cơ quan chủ quản. Thì được nhà nước giao đất cho công ty công nghiệp tàu thủy Dung Quất để mà làm cái khu nhà ở.
Công nhân và chuyên gia. Tuy nhiên từ năm 27 đến nay thì dự án này là không đi vào sử dụng, rất là lãng phí đất. Thì đối với quan điểm của chính quyền địa phương á, nhân dân đã mất đất sản xuất, tuy nhiên phải giao cho một cái đơn vị để mà khai thác sử dụng cái diện tích đất này, nhưng mà là không sử dụng thì cái.
Tại khu kinh tế Dung Quất hiện có 12 công trình dự án tiền tỷ bỏ hoang từ nhiều năm qua.
Chủ đầu tư của các công trình nhà đất bỏ hoang trên nguyên là của công ty công nghiệp tàu thủy Dung Quất thuộc tập đoàn Vinasin.
Số còn lại là của các doanh nghiệp đến đầu tư ở khu kinh tế Dung Quất.
Tổng diện tích đất bị bỏ hoang của 12 dự án này trên 270 hectare.
Trong đó nhiều khu công trình có diện tích bỏ hoang lớn từ 80 đến 130 hectare.
Nhiều công trình tòa nhà nằm trong những vị trí đắc địa của khu kinh tế Dung Quất và bỏ hoang từ năm 2008 đến nay. Là cái việc mà xây dựng nó chưa hoàn chỉnh và bỏ hoang như thế là nó rất là lãng phí.
Cho nên là địa phương cũng thấy rằng là kiến nghị với cấp có thẩm quyền xem xét những cái nhà đầu tư đấy mà người ta không còn có khả năng nữa thì là cấp có thẩm quyền phải thu hồi và kêu gọi nhà đầu tư khác để đầu tư, hoặc là có cái hướng là chuyển đổi cái mục đích sử dụng cho các cái mục đích khác để nó phù hợp với cái thực tế của cái vùng nơi đây.
Theo Ban Quản lý Khu kinh tế Dung Quất, các dự án bỏ hoang chủ yếu là công trình nhà ở, dịch vụ, giải trí phục vụ cho chuyên gia, người lao động ở khu kinh tế.
Tuy nhiên, do nhu cầu thị trường thấp, chủ đầu tư xây dựng dang dở thì thua lỗ nên dừng lại, khiến hàng loạt các dự án tiền tỷ lãng phí.
Ban quản lý khu kinh tế Dung Quất đã thu hồi giấy phép đầu tư.
Diện tích đất bỏ hoang kết nối cho các doanh nghiệp nhà đầu tư mới.
Tuy nhiên đến nay các công trình xuống cấp ngổn ngang này vẫn chưa được xử lý.
Chúng tôi sẽ chấm dứt hoạt động và thu hồi lại cái giấy phép đầu tư của các dự án này.
Đi tìm kiếm nhà đầu tư mới để mà tiếp quản thay thế đó.
Bên cạnh đó thì Dung Quất cũng làm việc với nhà đầu tư cũ để mà bàn đến các cái biện pháp, tìm ra các cái giải pháp để làm như thế nào đó không để các cái dự án dở dang này.
Tiếp tục kéo dài nữa theo cái hướng có thể rằng là gì sẽ tạo điều kiện cho nhà đầu tư cũ họ tìm kiếm cái thị trường hoặc là họ tìm kiếm cái đối tác liên doanh liên kết để mà họ tiếp tục triển khai các cái dự án đầu tư dở dang này.
Công trình dự án tiền tỷ bỏ hoang không chỉ gây lãng phí mà còn ảnh hưởng đến quy hoạch chung, kìm hãm sự phát triển của cả khu kinh tế Dung Quất.
Bên cạnh tìm kiếm giải pháp xử lý tình trạng này thì đây cũng là bài học kinh nghiệm trong việc thu hút đầu tư cấp đất cho các dự án ở các khu kinh tế, khu công nghiệp hiện nay.
Ở nước ta, rắn độc cắn là một trong những tai nạn thương tích phổ biến.
Tại Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai, tính từ đầu mùa nắng, trung bình mỗi ngày, trung tâm tiếp nhận 2 ca bệnh do bị rắn cắn.
Điều đáng nói là người dân vẫn còn tâm lý chủ quan, áp dụng các phương thức dân gian để điều trị ngay tại nhà.
Và chỉ đến khi người bệnh có những.
Dấu hiệu nguy cấp thì mới đưa đi cấp cứu.
Trong số những bệnh nhân đang điều trị tại trung tâm chống độc bệnh viện Bạch Mai.
Anh Lý Văn Thái, 39 tuổi ở Lục Ngạn, Bắc Giang là một trong hai ca bệnh nặng nhất.
Bị rắn cạp nia cắn khi đang làm đồng nhưng không biết nên anh không thực hiện các biện pháp sơ cứu.
Chỉ khi thấy tức ngực khó thở, gia đình mới đưa anh đi cấp cứu.
Sau 40 ngày điều trị tại trung tâm chống độc, hiện anh Thái vẫn đang trong tình trạng rất nặng.
Phải thở máy, não bị tổn thương và nguy cơ tử vong là rất cao.
Chỉ may mắn hơn, ngay sau khi bị rắn hổ cắn, ông Đặng Văn Quang, xã Xuân Lai, huyện Hà Trung, Thanh Hóa.
Đã thực hiện sơ cứu kịp thời và đến cơ sở y tế gần nhất.
Sau 2 ngày điều trị, mặc dù vết thương vẫn còn sưng tấy nhưng hiện tượng tê liệt đã thuyên giảm.
Thì cái triệu chứng lúc đó khi đã cắn xong là đau rồi, đau bước chân đi là thấy khó đi.
Mà lúc mà sau khi phải taro lại thì càng khó nữa, càng đau nữa, càng nhức nữa.
Mà lên đến bệnh viện.
Là không thể đi được nữa. Mấy phút sau lên đến đấy là cũng không thể đi được.
Còn lên đến bệnh viện tỉnh thì đã suy hô hấp và không nói được nữa.
Mùa hè cũng là mùa cao điểm của rắn sinh sôi và phát triển nên rắn dễ tiếp xúc và tấn công con người.
Tại trung tâm chống độc bệnh viện Bạch Mai, rắn cắn là một trong những ngộ độc hàng đầu.
Hiện tại, trung tâm đang tiếp nhận điều trị cho gần chục ca rắn cắn, trong đó có hai trường hợp nặng nguy hiểm đến tính mạng.
Theo các bác sĩ, mỗi loại rắn độc sẽ có cơ chế gây độc khác nhau.
Các bác sĩ cần dựa vào triệu chứng để chẩn đoán và đưa ra phác đồ điều trị.
Vì vậy, việc sơ cứu đúng cách và kịp thời đưa bệnh nhân đến cơ sở y tế gần nhất là điều hết sức quan trọng. Tùy theo loại rắn cắn chúng ta có áp dụng các biện pháp sơ cứu khác nhau. Như đầu tiên chúng ta là hạn chế vận động, không hốt hoảng, cứ bình tĩnh. Và tùy theo loại rắn cắn. Ví dụ như loại rắn cắn có thể gây liệt, ví dụ như là rắn hổ chúa, rắn cạp năm cò nia, thì chúng ta dùng các biện pháp băng ép toàn bộ vùng bị cắn bằng băng ép hoặc bằng vải quấn chặt kết hợp với nẹp để hạn chế vận động.
Và để cái vùng bị cắn ấy thấp hơn hoặc ngang bằng vị trí của tim. Phải có người đưa chúng ta, cõng chúng ta, chở chúng ta đi tới cơ sở y tế gần nhất.
Và tránh mất thời gian ở ngoài bệnh viện phải đến cơ sở y tế gần nhất để cấp cứu.
Ngoài việc sơ cứu khi bị rắn cắn, các bác sĩ cũng khuyến cáo người dân khi bị rắn cắn không hút nọc độc của rắn.
Chích rạch hay châm chọc tại vùng vết cắn, gây điện giật, chườm đá, sử dụng các loại thuốc dân gian và cổ truyền hay chữa bằng mẹo.
Tất cả các biện pháp nêu trên đều chưa có cơ sở khoa học chứng minh và sẽ bỏ lỡ thời điểm vàng để cấp cứu cho bệnh nhân.
Khiến cho người bệnh có nguy cơ tử vong cao hơn, tổn thương não và dễ để lại di chứng sau này.
Người dân ở xã Cát Hải, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định, lâu nay vẫn thân mật gọi ông Huỳnh Tiển, 64 tuổi, là kỹ sư chân đất.
Những máy móc nông nghiệp do ông sáng chế đều được bà con quanh vùng ứng dụng nhiều và cho năng suất lao động cao.
Là một ngư dân chuyên đánh bắt gần bờ, nhưng ông Huỳnh Tiển luôn có niềm đam mê sáng tạo trong mình.
Nhận thấy bà con mình luôn làm nông theo cách thủ công rất vất vả, năng suất thấp, ông hình thành suy nghĩ phải làm sao để cải tiến cách trồng trọt xưa cũ.
Năm 2013, ông nghiên cứu sáng chế ra máy gieo hạt tự động chạy bằng máy công suất 7 cv.
Năm 2015, ông Tiển tiếp tục đam mê chế tạo với việc sáng chế ra chiếc máy lên luống.
Do am hiểu địa hình, địa chất tại địa phương nên máy của ông rất phù hợp với nhu cầu sử dụng của người dân. Cái máy lên luống của mình đây là nó rất là nó phù hợp, tại vì là làm nó gọn nhẹ mà mình cơ động, là các cái địa hình địa vật là nó khó khăn là mình vẫn là di chuyển đến được. Cái thứ hai nữa là cái đất ruộng ở mình đây là nó rất là nhỏ lẻ, cho nên là dòng cua dòng quay của nó vận hành trong đám là nó rất là phù hợp. Từ bộ khung là.
năm hai nghìn mười năm ông nghiên cứu sáng chế ra máy gieo hạt tự động chạy bằng máy công suất bảy cv
Máy gieo hạt tự động của ông Huỳnh Tiền đã đạt giải nhì cuộc thi sáng tạo nhà nông tỉnh Bình Định năm 2000.
Máy lên luống nhận giải ba năm hai nghìn.
Những sáng chế này được những người làm khoa học của tỉnh Bình Định đánh giá rất cao ở tính thực tiễn.
Với sự hỗ trợ giúp đỡ của Sở Khoa học và Công nghệ và Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định.
Tin rằng trong thời gian tới sẽ có thêm nhiều sản phẩm mới được thực hiện bởi những người nông dân đam mê sáng tạo.
Trong phần tin quốc.

Trung Quốc phản đối áp đặt trừng phạt đơn phương với Triều Tiên.
Bộ Tư pháp Mỹ điều tra hình sự hãng Uber.
Liên quan đến tình hình căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên.
Trung Quốc phản đối áp đặt lệnh trừng phạt đơn phương đối với Triều Tiên.
Đồng thời bày tỏ lo ngại rằng tình hình bán đảo Triều Tiên đang diễn biến ngày càng phức tạp một cách bất thường.
Tại cuộc họp báo mới nhất ở thủ đô.
Bắc Kinh, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Cảnh Sảng nêu rõ, Trung Quốc phản đối mạnh mẽ bất kỳ một quốc gia nào áp đặt các biện pháp trừng phạt đơn phương.
Chống lại một nước khác theo luật pháp nước sở tại của họ.
Ông Cảnh Sảng cũng bày tỏ lo ngại rằng tình hình bán đảo Triều Tiên đang diễn biến theo chiều hướng xấu đi và phức tạp một cách bất thường như hiện nay.
Phản ứng của Trung Quốc đưa ra sau khi Hạ viện Mỹ thông qua dự luật ngăn chặn và trừng phạt tăng cường nhằm vào Triều Tiên.
Theo đó, các đòn trừng phạt bao gồm cả những thực thể cung cấp dầu thô cho Triều Tiên và sử dụng lực lượng lao động xuất khẩu của nước này.
Dự luật cũng trừng phạt các cá nhân, thực thể nhập khẩu than đá, quặng sắt vượt quá giới hạn mà Liên Hợp Quốc áp đặt hay tạo điều kiện cho các hoạt động kinh doanh trên mạng của Triều Tiên.
Ngoài ra, bất kỳ sản phẩm nào sản xuất tại Triều Tiên đều không được phép vào thị trường Mỹ.
Các hãng thông tấn Nga cho biết, thỏa thuận về các vùng an toàn tại Syri sẽ có hiệu lực từ sáng sớm nay theo giờ Việt Nam.
Song không quân Nga sẽ tiếp tục tấn công tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng ở những nơi khác tại quốc gia Trung Đông này.
Theo Bộ Quốc phòng Nga, vùng an toàn đầu tiên và lớn nhất tại miền Bắc Syria bao gồm tỉnh Idlib và những quận liền kề của các thành phố Latakia, Aleppo và Hama với tổng số dân hơn 1 triệu người.
Nga cho biết lập trường của Mỹ đã tạo điều kiện cho sự dàn xếp chính trị ở Syri và sự ủng hộ của Liên Hợp Quốc, Mỹ và Ả Rập Xê Út đối với thỏa thuận về vùng an toàn này.
Giúp bảo đảm việc thực thi thỏa thuận. Trước đó, ngày 4 tháng 5, Nga, Iran và Thổ Nhĩ Kỳ đã ký bản ghi nhớ trong cuộc đàm phán ở Kazakhstan để thiết lập 4 khu vực an toàn tại Syria.
Tuy nhiên, Ủy ban đàm phán cấp cao HNC, đại diện phe đối lập chính của Syria, đã bày tỏ quan ngại về sự mơ hồ của thỏa thuận thiết lập vùng an toàn ở Syria khi cho rằng thỏa thuận thiếu các yếu tố tối thiểu của tính chính đáng do không có nhân dân Syria, các biện pháp bảo vệ an toàn và các cơ chế tuân thủ.
Ngày mai, ngày 7 tháng 5, khoảng 2,8 triệu cử tri của bang Schleswig-Holstein sẽ tiến hành bỏ phiếu bầu 69 ghế nghị viện bang trong cuộc bầu cử cấp bang áp chót tại nước Đức.
Bang Schleswig-Holstein sẽ là một bài trắc nghiệm quan trọng đối với cả Đảng Liên minh Dân chủ Cơ đốc giáo của Thủ tướng Angela Merkel và Đảng Dân chủ Xã hội của ông Martin Schulz.
Theo kết quả khảo sát công bố cuối tháng 4 vừa qua, phần lớn cử tri bang Schleswig-Holstein muốn thủ hiến đương nhiệm.
Torsten Albig của SPD tiếp tục giữ cương vị thủ hiến bang với 55%, trong khi ứng viên Daniel Winter của CDU chỉ giành được 26%.
Tuy nhiên, kết quả khảo sát với các đảng chính trị lại hoàn toàn ngược lại khi CDU vẫn dẫn đầu với 33% so với SPD 29%, Liên minh Đảng Xanh 12%, FDP 10%, Đảng Cánh Tả 5% và AfD 5%.
Kết quả thăm dò này một lần nữa nói lên rằng bầu cử bang Schleswig-Holstein sẽ vẫn là cuộc đối đầu căng thẳng.
bầu cử bang slivik holstein sẽ vẫn là cuộc đối đầu căng thẳng